Tỉnh Tây Ninh vừa có thông báo truy tìm 4 người Trung Quốc trèo rào bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Tại điểm trường trung cấp kinh tế kỹ thuật Tây Ninh.
Sáng nay 11 tháng 7, bộ phận y tế tại điểm cách ly tập trung trường trung cấp kinh tế kỹ thuật Tây Ninh.
đã phát hiện 4 công dân Trung Quốc không có mặt tại khu cách ly.
Qua trích xuất dữ liệu từ camera an ninh, bốn người đã leo tường rào vào lúc 0 giờ ngày hôm nay.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định một trong số bốn công dân này có một bạn gái người Việt Nam.
Hiện ngụ tại tp hcm, người này đã thuê xe để đón bốn công dân Trung Quốc đi trốn.
Đến trưa cùng ngày, các đơn vị chức năng tỉnh Tây Ninh vẫn đang tiếp tục truy tìm 4 công dân Trung Quốc.
Khi có thông tin về những người này, người dân cần thông báo ngay đến cơ quan chức năng.
theo số điện thoại hai nghìn bảy trăm sáu mươi ba bảy trăm tám mươi hai nghìn mười ba